Chiều ngày 26 tháng 12, Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Sau 2 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ và trách nhiệm.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã ra thông báo hội nghị.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn của thông báo.
Thực hiện chương trình làm việc toàn khóa trong hai ngày 25 và 26 tháng 12 năm 2018 tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã họp để thảo luận, cho ý kiến về các vấn đề.
Lấy phiếu tín nhiệm của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đối với các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư theo quy định.
về việc giới thiệu nhân sự quy hoạch ban chấp hành chung mương đảng nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu

Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị Ban Bí thư năm hai nghìn.
mười tám.
Báo cáo các công việc quan trọng Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 8 đến Hội nghị Trung ương 9 khóa 12.
Xem xét thi hành kỷ luật cán bộ.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì, phát biểu khai mạc và bế mạc hội nghị.
Sau khi xem xét và thảo luận các tờ trình, báo cáo của Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết nghị.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 21 đồng chí ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư khóa 12 theo quy định. 2.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét cho ý kiến về việc giới thiệu nhân sự quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đối với 205 đồng chí để Bộ Chính trị xem xét quyết định quy hoạch Ban Chấp hành Trung ương.
Nhiệm kỳ 2021-2026 theo thẩm quyền.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất cao với tờ trình của Bộ Chính trị về việc đề nghị xem xét.
Thi hành kỷ luật đồng chí Tất Thành.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định kỷ luật đồng chí Tất Thành Cang bằng hình thức.
Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cách chức Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm 2020.
Cách chức Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ từ năm 2015 đến năm 2020.
Theo quy chế làm việc của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị và Ban Bí thư khóa 12.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã thảo luận cho ý kiến về báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo.
Của Bộ Chính trị Ban Bí thư năm hai nghìn.
Giao Bộ Chính trị nghiên cứu tiếp thu ý kiến thảo luận của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét báo cáo của Bộ Chính trị về những công việc quan trọng.
Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 8 đến Hội nghị Trung ương 9 khóa 12.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng kêu gọi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân tăng cường đoàn kết.
Thống nhất, phát huy những kết quả quan trọng toàn diện đạt được của năm hai nghìn mười chín.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền.
Lãnh thổ và an ninh của quốc gia, hoàn thành thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ đề ra cho năm 2019 và nhiệm kỳ đại hội 12 của Đảng.